Tại tỉnh Hậu Giang, do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 3 đã có mưa nhiều và rông lốc trên địa bàn tỉnh.
Làm ảnh hưởng đến vụ lúa hẻ thu đang thu hoạch của người dân.
Đặc biệt là hiện nay bà con nông dân ở huyện Long Mỹ đang lâm vào tình cảnh khó khăn.
Vì hàng trăm hecta lúa hẻ thu bị đổ ngã, ngập úng, không thu hoạch được và bán cũng chẳng ai mua.
Trong khi những chiếc máy gặt đập liên hợp đang nằm chờ để thu hoạch lúa.
Thì ông Nguyễn Văn Lâm ở ấp 7, xã Xà Phiên, huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang lại phải chạy đôn chạy đáo tìm nhân công cắt lúa bằng tay.
Hiện giá công cắt tay đã cao gấp đôi, gấp 3 lần so với cắt máy, khoảng 800.000 đồng một công.

trong khi những chiếc máy gặt đập liên hợp đang nằm chạy đôn chạy đáo tìm nhân công cắt lúa bằng tay
Bà con đã liên tục bơm nước và bó lúa thành khóm để không bị ngập úng.
Và nỗi lo lớn nhất của bà con lúc này là thương lái bẻ kèo, bỏ cọc, không thu mua lúa. Mưa chừng 10 bữa nay rồi cái nó sập á, thương lái thì có lợi đặt cọc vậy thôi mà nó sập hết rồi giờ người ta bỏ. Thì trước mắt thì gầu buồn rồi.
Nếu thời tiết tiếp tục diễn biến bất thường như hiện nay.
Thì diện tích lúa đổ ngã trên địa bàn tỉnh Hậu Giang nói chung và huyện Long Mỹ nói riêng sẽ tăng lên đáng kể.
Nguy cơ thiệt hại là không thể tránh khỏi.
Trước tình hình khó khăn của bà con nông dân, ngành chức năng đã chủ động khảo sát nắm tình hình để có hướng xử lý kịp thời.